Và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh của Truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Theo Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh, Trung Quốc vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 19 tháng 5 tại thành phố Tịnh Tây, Bách Sắc, tỉnh Quảng Tây đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 11 người thiệt mạng, trong đó thì có 9 người Việt Nam mang giấy tờ tùy thân. Cơ quan công an địa phương sơ bộ nghi ngờ đây là vụ án có liên.
Liên quan đến hành vi vượt biên trái phép. Ngay sau khi nhận được thông tin, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh đã chủ động liên hệ với các cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin và tích cực triển khai các biện pháp lãnh sự cần thiết, đề nghị phía Trung Quốc đảm bảo các quyền và lợi ích hợp pháp nếu xác định đây là các công dân Việt Nam.
Bộ Ngoại giao cũng đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước để xác minh nhân thân của các nạn nhân, sớm thông báo cho các gia đình các nạn nhân và địa phương liên quan.
Hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Lê Văn Đệ, trú tại xã Hòa Hiệp về hành vi giết người.
Hàng ngày đối tượng Đệ và nạn nhân trú cùng địa phương thường xuyên uống rượu cùng nhau.
Chiều ngày 18 tháng 5, sau khi uống rượu, nạn nhân có đứng dậy đi vệ sinh.
Khi quay lại thì bất ngờ Đệ lấy con dao trên vách tường sát hại làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Lê Văn Đệ đã kể lại sự việc cho người quen.
Và đến công an xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên đầu thú.
Trốn thuế thu nhập doanh nghiệp với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Nhung, chú tại thành phố Long Khánh, là giám đốc công ty TM đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố và bắt tạm giam.
Kết quả điều tra xác định ngày 30 tháng 3 năm 2015, công ty của bà Nhung làm giám đốc được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho thuê thửa đất với tổng diện tích gần 31.000 m2.
Tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa để đầu tư điểm du lịch sinh thái.
Thời hạn thuê đất là 50 năm đến hết ngày 24 tháng 7 năm 2025.
Sau khi được giao đất, công ty không triển khai bất cứ hạng mục nào của dự án đầu tư.
Ngày 3 tháng 4 năm 2018, công ty TM đã ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty cổ phần vận tải giao nhận và thương mại QC.
Do ông Nguyễn Ngọc Huyện làm tổng giám đốc, địa chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã xác định công ty TM do bà Nhung làm giám đốc.
Đã trốn thuế thu nhập doanh nghiệp với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Huỳnh Thành Được sinh năm 1987, trú tại xã Hòa Tân Đông, thị xã Đông Hòa, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên phạt 15 năm tù.
Trước đó thì cùng với tội danh được đã lần lượt bị Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa và Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận.
Hai lần tuyên xử với mức án 26 năm tù, tổng hợp các bản án, Huỳnh Thành Được phải chấp hành mức án là 30 năm tù.
Theo cáo trạng, Huỳnh Thành Được đã hai lần thuê xe ô tô, sau đó lên mạng xã hội đặt làm giả giấy tờ xe đứng tên mình.
Rồi mang đi thế chấp chiếm đoạt số tiền 450 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Đội cảnh sát hình sự công an.
Quận 1 thành phố Hồ Chí Minh và công an các phường trên địa bàn vừa phối hợp kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sinh Han.
Trên đường Tôn Đức Thắng để ra soát hoạt động tài chính tại công ty này.
Rất đông cảnh sát có mặt để kiểm tra và nghi lời khai các nhân chứng của công ty Shinhan liên quan đến hoạt động cho vay.
Đây là một động thái của Công an quận Nhất trong đợt kiểm tra rà soát các công ty tài chính có trụ sở trên địa bàn.
Ngoài ra thì Công an thành phố Hồ Chí Minh và các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Đang tiếp tục đẩy mạnh ra soát, xử lý sai phạm tại các công ty tài chính, thu hồi nợ trên địa bàn toàn thành phố.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.